Thưa quý vị, lại tiếp tục xảy ra cháy.
Vào chiều nay, vụ cháy xảy ra ở xưởng chăn ga gối đệm xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đã khiến 300 m hai xưởng bị thiêu rụi và ba người trong tình trạng nguy kịch.
Vào khoảng 16 h 36 phút vào chiều nay, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo cháy tại xưởng chăn ga gối đệm tại thôn Bạch Nao, xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Trung tâm thông tin chỉ huy đã điều động 5 xe chữa cháy đến hiện trường tổ chức chữa cháy.
Đến 17 h 26 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Diện tích nhà xưởng, mái tôn bị cháy và sập khoảng 300 m hai.
Đám cháy đã lan sang nhà ống liền kề cao 3 tầng, khiến 3 người trong tình trạng nguy kịch.
Đến 19 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy.